các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tin mới, động lực mới trong việc xây dựng phát triển lực lượng công an nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, ngày 16 tháng 3 năm 2022, Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Việc ban hành nghị quyết số 12 là một chủ trương đúng đắn, kịp thời, có ý nghĩa quan trọng, mang tầm chiến lược đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự và bảo vệ Tổ quốc. Tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ, sâu sắc, toàn diện trong xây dựng lực lượng công.
bộ chính trị ban hành nghị quyết số mười hai
bộ chính trị ban hành nghị quyết số mười hai
Cái nghị quyết này đó là một cái bước phát triển toàn diện theo những yêu cầu mới của lực lượng công an nhân dân. Với quan điểm của tôi đấy thì nghị quyết 12 như là một sự kiện lịch sử trong cái quá trình phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo của Đảng với tầm nhìn chiến lược, Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành kế hoạch 118 KHDUCA ngày 25 tháng 5 năm 2022 về việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Ngày

ngay sau hội nghị công tác triển thai nghị quyết số mười hai trong toàn lực lượng công an nhân dân đã được thực hiện bài bản khoa học

Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị là căn cứ chính trị để Quốc hội, Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương.
Các ban bộ ngành và địa phương ban hành chương trình kế hoạch hành động tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Sau một năm thực hiện, với quyết tâm chính trị cao trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, với lộ trình và bước đi thận trọng, chắc chắn, sự đồng tình ủng hộ của các bộ ban ngành và địa phương.
Công tác triển khai, cụ thể hóa nghị quyết số 12 bước đầu đã đạt được một số kết quả quan trọng.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bộ Công an xác định phương châm năm rõ: rõ người, rõ việc, rõ tiến độ, rõ kết quả, rõ trách nhiệm, đảm bảo làm tới đâu chắc tới đó.
Lấy nghị quyết số 12, kế hoạch số 118 là văn bản để soi chiếu toàn bộ chương trình, kế hoạch, nhiệm vụ công tác trọng tâm của các đơn vị trong nhiệm kỳ và hàng năm.
Tất cả những yêu cầu nhiệm vụ công tác chuyên môn thường xuyên sẽ được phân cấp mạnh về cho lực lượng kỹ thuật hình sự cấp cơ sở.
Viện Khoa học Hình sự chỉ tập trung giải quyết những cái khâu yếu, những cái mà vượt cái khả năng của phòng kỹ thuật hình sự công an các địa phương.
Hiện đại hóa công an nhân dân thì phải đầu tiên là phải hiện đại hóa về con người.
Con người là cái yếu tố quyết định tất cả những cái công việc.
Vì các đồng chí biết là bây giờ có đầu tư trang bị vũ khí, phương tiện đặc chủng hiện đại bao nhiêu chăng nữa.
Nhưng mà con người mà không có khả năng khai thác các cái tính năng tác dụng của nó.
Thì cái việc trang bị đó cũng không giải quyết được gì.
Nghị quyết số 12 đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của cả hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân. Nhiều địa phương đã ban hành chương trình hành động cụ thể, hỗ trợ tạo nhiều chính sách ưu tiên xây dựng.
Trụ sở lực lượng công an xã và phát triển hệ lực lượng được đặt.

12 này, công tác xây dựng Đảng, xây dựng về tư tưởng đạo đức chính trị.
Của từng cán bộ chiến sĩ công an, đó là trách nhiệm của cả cấp ủy các cấp.
Có thể thấy, sau một năm thực hiện nghị quyết đã tạo ra bước chuyển biến mạnh mẽ về cả nhận thức và hành động.
Toàn lực lượng công an nhân dân đang tích cực, khẩn trương đẩy nhanh tiến độ các đề án thành phần.
Và đề án của công an các đơn vị địa phương nhằm bảo đảm tiến độ, chất lượng.
Nỗ lực phấn đấu để đến năm 2025, lực lượng công an nhân dân nước ta.
Cơ bản phải tinh, gọn, mạnh. Tôi cho rằng là cái sự trưởng thành rồi những cái thay đổi của ngành công an thời gian qua thì nó có thể nói là.
Và đặc biệt ấy là cái vai trò của ngành công an trong cái việc phúc đáp những cái vấn đề lớn của xã hội, nhất là hai cái vấn đề quan trọng đó là bảo đảm an ninh trật tự và góp phần phát triển kinh tế, nó rất là rõ.
Nhìn từ cái ánh nhìn của nhân dân ấy, thì rõ ràng lực lượng công an có một cái sự chuyển biến rất mạnh mẽ.
Đó là trước hết tác phong, lễ tiết cho đến cái ứng xử đối với nhân dân.
Rõ ràng là có một cái bước chuyển biến mà rất dễ nhận thấy.
Thời gian tới thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái công tác nắm tình hình.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Chính phủ, Quốc hội.
Những vấn đề liên quan đến cái việc triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 12, chỉ đạo cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Phát huy cái vai trò người đứng đầu, tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt.
Trong quán triệt phổ biến và triển khai thực hiện nghị quyết 12 và kế hoạch.
Để nghị quyết số 12 đi vào cuộc sống sẽ còn rất nhiều việc phải làm.
Nhưng dù khó khăn vất vả đến đâu, lực lượng công an nhân dân vẫn sẽ thực hiện thắng lợi yêu cầu.
Nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tất cả vì mục tiêu xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Để phát triển đất nước, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân.